Thuyền của con trai báo có thể Bảo đã không còn. Anh Lương cho biết Bảo là con trai út, đã nghỉ học theo ba đi biển từ năm 12 tuổi. Anh Lương bùi ngùi cho biết đây là chuyến biển đầu tiên Bảo đi theo bạn thuyền ở xã Đức Trạch. Kể từ khi biết tin tàu bị chìm, đến nay đã 6 ngày trôi qua, do gia đình chỉ mong cho phép màu nào đó có thể xảy ra với con mà thôi. Trước đó, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 3 tháng 5, trong lúc đánh cá trên biển, 4 tàu cá ở Quảng Bình có tổng cộng 24 ngư dân gặp tai nạn do giông lốc, trong đó có 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc.
Cụ thể khoảng 14 giờ ngày 2 tháng 5, tàu cá QB 92699TS của ông Nguyễn Đức Trung, trú tại thị xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình, phát đi thông báo tàu gặp nạn và cung cấp vị trí tàu cá trên biển.
Lúc này, trên tàu có 7 người.
Dân Hoàng Đăng Dung là thuyền viên duy nhất trên tàu gặp nạn được tàu cá ở thị xã Ba Đồn, Quảng Bình cứu. Sau.
Thuyền viên còn lại bị mất tích.
Cùng ngày, tàu cá QB 98768 TS của ông Lê Văn Chiến, chú phường Quảng Phúc, xuất bến tại cửa danh với 5 thuyền viên, sau đó bị chìm.
Rất may, sau khi xảy ra sự việc, tàu cá QB 98770 TS của ông Nguyễn Văn Phương, chú phường Quảng Phúc, phát hiện và cứu sống được cả năm thuyền viên.
Tiếp đó đêm ngày 3 tháng 5, tàu cá QB 98614 TS của ông Phan Thanh Hùng, chú phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, mất liên lạc khi đang đánh bắt trên biển cùng với 5 thuyền viên.
Cùng thời điểm trên, tàu cá QB 93712 TS do ông Phạm Văn Trung, chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng, ra khơi thì gặp nạn khiến tàu chìm.
May mắn cả 7 thuyền viên gặp nạn được tàu cá khác phát hiện đưa lên thuyền.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Cùng các tàu cá đánh bắt trên biển tổ chức tìm kiếm cứu vớt được 14 người để đưa vào bờ.
Một ngư dân đã tử vong, 10 ngư dân vẫn đang mất tích.
Ngày 7 tháng 5, sau thời gian dài hỗ trợ lực lượng chức năng tìm kiếm các ngư dân bị nạn trên biển.
Tàu cá QB 92049 TS của ông Nguyễn Xuân Đức, chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình, cập bến Cửa Gianh, đưa ba ngư dân bị nạn trở về bờ an toàn.
Trên bờ rất đông người thân của ngư dân Lê Văn Chiến, sinh năm 1984.
Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1991, cùng chú ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình bật khóc, vui mừng khi nhìn thấy các anh trở về.
Ngư dân Chiến và Sơn đều là thuyền viên trên tàu cá mang số hiệu QB 98768 TS.
Cùng trong chuyến hành trình trở về này còn có ngư dân Hoàng Đăng Dung, sinh năm 1996, trú xã Đức Trạch.
Thuyền viên trên tàu QB 92699 TS bị chìm vào mùng 2 tháng 5.
Sáng cùng ngày, đồn.
Biên phòng cửa khẩu Cảng Danh cũng tiếp nhận ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, sinh năm 1984, trú phường Quảng Phúc.
Thuyền viên trên tàu cá QB 98614 TS bị mất liên lạc tối ngày 3 tháng 5.
Khi được mọi người dìu lên bờ, trên khuôn mặt anh Lê Văn Chiến vẫn chưa hết bàng hoàng về những gì đã trải qua.
Trận cuồng phong hiện rõ nét như mới xảy ra với anh và bạn thuyền.
Anh Chiến là thuyền trưởng tàu QB 98678 TS kể lại, ngày 29 tháng 4.
Sau khi chuẩn bị đủ ngư cụ, nhiên liệu cùng lương thực, anh cùng năm bạn thuyền rời bến.
Sau nhiều năm dài thường xuyên lênh đênh trên biển, chứng kiến và trải qua nhiều lần biển dậy sóng.
Anh Chiến không nghĩ lần này ra khơi sẽ gặp nạn.
Trưa ngày 2 tháng 5, vùng biển tàu neo đậu bỗng nhiên có một cơn lốc lớn kéo đến bất ngờ khiến mặt biển dậy sóng.
Thuyền trao đảo rồi chìm dần.
Sự việc xảy ra quá nhanh, những ngư dân chỉ biết bấu víu vào bất cứ vật nổi gần đó rồi nhảy xuống biển.
Thuyền trưởng tàu QB 98678TS cho biết khi anh và mọi người đang thả neo nghỉ ngơi.
Cơn mưa kèm lốc lớn kéo tới, biển dậy sóng dữ dội khiến tàu chao đảo.
Chỉ trong tích tắc, con tàu bị nhấn chìm, mọi người nhanh chóng nhảy xuống nước, không kịp mở máy báo cứu hộ.
May mắn lúc này, anh Chiến vớ được xô nước rồi lật ngược làm phao cứu sinh.
Giữa mênh mông biển cả, hy vọng cho sự sống của anh cùng các bạn thuyền vô cùng mong manh.
Lênh đênh vô định, không nước ngọt.
Không thức ăn, cổ họng bỏng rát, họ chỉ biết bám víu vật nổi và cầu mong có tàu bạn phát hiện và cứu giúp.
Anh Chiến cho hay, anh xác định chắc chắn sẽ không sống nổi vì đói, khát, trời lạnh lênh đênh giữa biển cả mênh mông.
May mắn thay, sau 24 giờ bám trụ, anh Chiến cùng 4 thuyền viên đang kiệt sức.
Thì được tàu cá QB 98770 của ông Nguyễn Văn Phương, chú phường Quảng Phúc phát hiện đưa lên tàu sơ cứu.
Ngay khi nghe tin cháu về, ông Nguyễn Văn Thuận, cậu ruột.
Của anh Lê Văn Chiến đã được người này đẩy xe lăn tới đồn biên phòng chờ đón cháu.
Ông Thuận cho biết, Chiến cũng như những người đàn ông khác ở địa phương cứ lớn lên là theo cha ông đi nghề biển.
Là thuyền viên duy nhất trên tàu QB 92699 TS được phát hiện đưa về bờ cho đến hiện tại.
Anh Hoàng Đăng Dung cầu mong cho 6 ngư dân khác cùng thuyền vẫn bình an và chờ được lực lượng chức năng.
Thuyền bạn phát hiện cứu giúp.
Theo ngư dân Hoàng Đăng Dung.
Ngày hai tháng 5, khi 7 thuyền viên trên tàu cá QB 92699 TS đang làm việc.
Bất ngờ mưa gió mù mịt kéo đến đánh chìm tàu.
Rất may, mọi người kịp thời phát hiện báo tàu gặp nạn và cung cấp vị trí tàu chìm trên biển.
Anh Dung cho biết, tầm buổi trưa, một cơn mưa kèm lốc kéo qua, tàu của anh bị nhấn chìm.
Trong thời gian rất ngắn, anh nhảy ra khỏi tàu, mỗi người lạc trôi một hướng.
2 giờ sau, anh may mắn được tàu bạn phát hiện cứu vớt.
Anh Dung may mắn được tàu cá.
Ở thị xã Ba Đồn phát hiện, cứu sống, 6 thuyền viên còn lại mất tích.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.